Qua 2 ngày rưỡi chất vấn với rất nhiều nhóm vấn đề thuộc 4 lĩnh vực là công thương, nội vụ, giáo dục, tài nguyên và môi trường.
Quốc hội khóa 14 đã đi qua lần chất vấn đầu tiên khá thành công.
Nhiều vấn đề được đưa ra, nhiều giải pháp quyết liệt đã được các vị tư lệnh ngành cam kết.
Trong 2 ngày rưỡi làm việc, nhiều vấn đề bức xúc của cử tri trên mọi vùng miền của đất nước đã được các đại biểu đưa ra thẳng thắn.
Như xả lũ thủy điện Hố Hô, An Khê Canac, dự án nhà máy thép Cà Ná, năm siêu dự án ngàn tỷ thua lỗ.
Đạo đức công vụ, bổ nhiệm cán bộ, ô nhiễm môi trường, khai thác khoáng sản trái phép, đổi mới chất lượng giáo dục.
Bộ trưởng hãy trả lời thẳng, trả lời thật với cử tri cả nước những vấn đề sau.
Dù chỉ là bổ sung quy hoạch nhưng dự án đã đi ngược lại với chủ trương của Chính phủ là đánh đổi môi trường.
Vậy có hay không?
Việc xuất hiện lợi ích nhóm trong việc bổ sung quy.
Thứ hai, có hay không việc Bộ đã và đang chạy theo doanh nghiệp để làm dự án, đầu tư quy hoạch hay là quy hoạch theo đầu tư? Ở đây chúng ta có thể dám khẳng định một cách công khai tại diễn đàn này, chúng ta không đánh đổi những cái dự án công nghiệp, đánh đổi môi trường để lấy những dự án công nghiệp bằng mọi giá. Và cũng không có câu chuyện là các dự án thép đưa ra đây để đánh đổi vấn đề về môi trường.
Và tôi khẳng định luôn tại Quốc hội, tại diễn đàn này cũng không phải là vấn đề lợi ích nhóm. Tại sao lại là lợi ích nhóm ở đây nếu như chúng ta đang hướng tới phát triển một cách hài hòa và bền vững của các ngành kinh tế?
Để chúng ta đảm bảo được nguyên liệu cho những cái ngành công nghiệp quan trọng của chúng ta, khai thác một cách hợp lý và bền vững các nguồn tài nguyên quốc gia.
Kính thưa Quốc hội, kính thưa Thủ tướng, các tỉnh miền Trung Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế.
Vừa qua vừa bị sự cố Formosa, vừa bị lũ lụt gây hậu quả thật nghiêm trọng.
Thủ tướng, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng, Trương Hòa Bình, Bộ Tài nguyên Môi trường, Bộ Nông nghiệp.
Đã vào cuộc rất tích cực, những cái giải pháp này cũng mang tính tạm thời và trước mắt.
Với cương vị của mình, Thủ tướng cho biết Thủ tướng sẽ có những giải pháp gì mang tính đột phá?
Để giúp các tỉnh này phát triển về kinh tế, ổn định về chính trị và cải thiện đời sống của những người dân mang tính bền vững trong thời gian tới.
Sự cố Formosa và quỹ lũ lụt.
phong mô sa
Qua xa thì đồng chí Hồng Hà Bộ trưởng đã nói rồi.
Nếu lặp lại ô nhiễm môi trường phải đóng cửa Formosa.
Không tha thứ.
Còn lũ lụt là hiện tự nhiên.
Nhất là giải trước miền Trung nó có giải Trường Sơn, độ dốc rất lớn.
Thì chúng ta cũng có một chương trình khắc phục từng bước.
Nhất là khắc phục cái tính mạng của nhân dân.
Và có một chương trình nhà chống lũ ở đây.
Và xã hội rất quan tâm.
Như tôi nói lúc nãy là vừa rồi thì cái sự cố này đã được toàn đảng, toàn quân, toàn dân.
Và các cách rất quan tâm.
Thì đây là sự cố thiên tai.
Cho nên chúng ta xử lý từng bước.
Và mong rằng nhân dân miền Trung với cái truyền thống đoàn kết khắc phục thiên tai.
Sẽ vượt qua khó khăn này.
Đề nghị Bộ trưởng cho biết quan điểm của mình về hình thức xử lý về mặt nhà nước.
Có thể áp dụng đối với nguyên Bộ trưởng Vũ Huy Hoàng.
Bảo đảm kịp thời, nghiêm minh, đúng quy định của pháp luật.
Bộ Nội vụ sẽ phối hợp cùng với các cơ quan chuyên môn.
Để tham mưu cho Ban Cán sự Đảng Chính phủ và Đảng đoàn Quốc hội.
Là chúng ta sẽ có biện pháp để xử lý về mặt hành chính.
Điều này chứng tỏ là thể hiện quyết tâm chính trị.
Đối với những người đang công tác hoặc nghỉ hưu.
Nếu có sai phạm thì chúng ta cũng phải có hình thức xử lý.
Chứ không phải trường hợp là nếu sai phạm rồi thì nghỉ hưu là hạ cánh an toàn.
Cái nguyên tắc đó để cảnh báo cho những đồng chí còn đang tại chức.
Là khi chúng ta thực hiện chức năng nhiệm vụ của mình.
Là chúng ta cũng phải nghiêm chỉnh thực hiện cho đúng, làm đúng tất cả về.
Chứ không phải là chúng ta đợi nghỉ hưu là coi như đã hết trách nhiệm.
Đối với Đảng và Nhà nước. Với tổng kinh phí gần 9.400 tỷ đồng.
Giai đoạn 2008-2015 đã chi hết 5.000 tỷ đồng.
Nhưng đến nay, sau gần 8 năm thực hiện.
Nhiều mục tiêu chưa đạt được như mong muốn.
Với nhiều hạn chế và 4 nhóm giải pháp mà Bộ Giáo dục Đào tạo.
Đã nêu trong báo cáo với Quốc hội.
Bộ trưởng có khẳng định với những giải pháp đó.
Đến năm 2020, dự án này sẽ đạt được mục tiêu như mong muốn hay không?
Hay số phận của nó cũng giống như 5 dự án?
Không đạt hiệu quả mà Chính phủ trình với Quốc hội lần này.
Tôi trả lời luôn là không.
Khi mà xây dựng đề án thì chúng tôi cũng rất cố gắng.
Để đưa ra một cái lộ trình và cái quyết tâm cao.
Để thực hiện các mục tiêu như mong muốn.
Tuy nhiên là trong quá trình triển khai thì cũng gặp nhiều vấn đề.
Vấn đề về thời gian, vấn đề về kinh phí.
Vấn đề về chuẩn bị.
Nhưng với trách nhiệm của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Và cá nhân Bộ trưởng thì chúng tôi nhận trách nhiệm.
Là khi xây dựng các đề án.
Dự án không chỉ đối với 2020.
Mà các đề án lớn khác thì phải hết sức thiết thực.
Hết sức khả thi, bám sát vào cái yếu tố để thực hiện.
Phát biểu kết luận phiên chất vấn đầu tiên.
Của các đại biểu Quốc hội khóa 14.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
Đây là kỳ họp đầu tiên Quốc hội khóa 14.
Tổ chức chất vấn và trả lời chất vấn.
Song Quốc hội lựa chọn những vấn đề xác đáng.
Phù hợp với thực tế, các thành viên chính phủ.
Nắm chắc thực trạng, ngành, lĩnh vực phụ trách.
Trả lời đầy đủ, thẳng thắn nhận trách nhiệm.
Và có giải pháp quyết tâm làm chuyển biến tình hình.
Trong thời gian tới.
Đối với vụ việc của nguyên Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Vũ Huy Hoàng, Quốc hội cũng đã phê phán nghiêm khắc.
Và tự nhận thấy trách nhiệm trong việc kiểm tra.
Giám sát ban hành các văn bản pháp luật.
Làm cơ sở cho việc xử lý các vụ việc tương tự.
Trên cơ sở ý kiến của cử tri và nhiều đại biểu Quốc hội.
Quốc hội phê phán nghiêm khắc trước Quốc hội.
Và trước cử tri cả nước đối với ông Vũ Huy Hoàng.
bộ trưởng bộ công thương nhiệm kỳ hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu
Vì đã có những vi phạm khuyết điểm.
Trong công tác tổ chức cán bộ.
Trong thời gian đảm nhiệm chức vụ trên.
Gây hậu quả nghiêm trọng.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của Đảng.
Nhà nước của Bộ Công Thương.
Gây nhiều bức xúc trong xã hội.
Quốc hội yêu cầu Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chính phủ, các cơ quan của Quốc hội.
Và các cơ quan liên quan.
Tăng cường công tác giám sát.
Quản lý cán bộ.
Làm tốt việc thanh tra.
Kiểm tra, giám sát.
Để kịp thời phát hiện, nghiêm khắc xử lý.
Các hành vi vi phạm.
Của cán bộ, công chức, viên chức.
Nhất là lãnh đạo.
Cán bộ lãnh đạo quản lý và người đứng đầu.
Chủ tịch Quốc hội cũng yêu cầu.
Các bộ trưởng cùng các thành viên.
Chính phủ rà soát, bám sát.
Nghị quyết của Quốc hội để triển khai.
Có giải pháp hiệu quả để thực hiện.
Các yêu cầu của Quốc hội tại kỳ họp này.